Liên quan đến vụ sát hại người phụ nữ bán nước mía tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với Phan Văn Trung để làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Trung được Nguyễn Văn Nghĩa rủ đi cướp tài sản của nạn nhân tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Trưa ngày 1 tháng 3, cả hai đến gần nhà nạn nhân, Trung ngồi ngoài quán cà phê, còn Nghĩa vào nhà sát hại nạn nhân, cướp đôi hoa tai và hai điện thoại di động.
Sau khi gây án, cả hai về nhậu và bán tài sản cướp được. Trung được Nghĩa tường thuật lại quá trình gây án và cũng biết việc Nghĩa chuẩn bị hung khí trước khi đi gây án.
Nên có đủ yếu tố cấu thành tội đồng phạm giúp sức cho Nghĩa trong việc cướp tài sản. Cả Nghĩa và Trung đều đã bỏ nhà đi sống lang thang.
Công an tỉnh Bình Định vừa khởi tố bị can và tạm giam 3 tháng đối với Trần Công Sĩ, Nguyễn Duy Khương và Nguyễn Thành Quý cùng trú tại tỉnh Bình Định.
Về hành vi gây rối trật tự công cộng trong vụ nổ súng giữa đường phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vào ngày 28 tháng 2 vừa qua.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 28 tháng 2, Quý chở Khương đi xe máy đến ngã tư Trần Hưng Đạo, Phan Đình Phùng, thành phố Quy Nhơn.
Khương dùng một vật giống súng bắn vào Sĩ, thấy vậy Sĩ đã lấy súng bắn đạn pháo về phía Khương và bỏ chạy thì bị Quý và Khương đuổi theo.
Sau đó các đối tượng rời khỏi hiện trường. Công an thu giữ hai mảnh kim loại bằng chì nghi là đầu bi tại hiện trường.
Qua xác minh, nguyên nhân dẫn đến vụ ẩu đả là do trong quá trình cai nghiện tại một trung tâm ở thành phố Quy Nhơn, giữa Khương và Sĩ xảy ra mâu thuẫn.
Nên cả hai hẹn nhau cùng giải quyết bằng súng.
Thưa quý vị, si sa bóng cười là các chất kích thích gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe tinh thần của người sử dụng.
Hiện nay shisha và bóng cười đang được giới trẻ sử dụng một cách tràn lan mà không lường trước được những hệ lụy của nó.
Tại thành phố Đà Nẵng, sau lễ ra quân, các tổ liên ngành công an thành phố Đà Nẵng đã tổng rà soát các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Tụ điểm vui chơi giải trí, kiểm tra đến từng kho chứa hàng và phát hiện thu giữ hàng loạt bình khí cười và xì xa.
Thưa quý vị, sau nhiều giờ kiểm tra và tiến hành phá khóa cửa bên trong của cơ sở Khói Garden nằm trên đường Trần Văn Trứ của quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng thì lực lượng chức năng đã phát hiện rất nhiều bình khí cười và các dụng cụ sử dụng shisha.
Tiến hành kiểm đếm, tổ liên ngành công an quận Hải Châu phát hiện 23 bình dụng cụ, hai kiện hương liệu, một kiện chứa than dùng để hút shisha.
Bình khí cười, hai bao tải chứa bóng cười. Qua kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng nói trên, lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ toàn bộ lô hàng.
Điều đáng nói là chủ cơ sở này đã cố tình trốn tránh, không hợp tác mở khóa kho hàng, đến khi tổ liên ngành phát hiện và phá khóa để vào bên trong.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra còn phát hiện trong menu của quán còn công khai giá cả của từng loại shisha, bóng cười, tức là hoạt động mua bán ở đây diễn ra thường xuyên.
Có một số cơ.
Sở vẫn tìm cách để mà tẩu tán những cái bóng cười shisha. Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn kiểm tra và phát hiện được vài cơ sở vẫn còn đang cất giữ những cái bình để cung cấp bóng cười cũng như là shisha để cung cấp dịch vụ cho khách vui chơi giải trí.
Đối với những trường hợp vi phạm thì căn cứ theo quy định của pháp luật, chúng tôi sẽ tịch thu, xác minh nguồn gốc cũng như là xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Tại quận Sơn Trà, kiểm tra bên trong cơ sở K2.
Tổ liên ngành công an quận Sơn Trà cũng phát hiện ba bình chứa khí cười tại khu vực kho chứa của cơ sở này.
Đối với các cơ sở vi phạm, Công an thành phố Đà Nẵng kiên quyết thu hồi giấy phép về hoạt động kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Trong đêm qua, tổ liên ngành của 7 quận huyện tại thành phố Đà Nẵng đều ra quân và xử lý hàng loạt các vi phạm liên quan đến shisha, bóng cười.
Lực lượng của công an phố tại các phường, công an xã, các cái đội nghiệp vụ, các cái phòng nghiệp vụ của công an phố sẽ.
Triển khai đồng loạt ra quân và xử lý triệt để những cái tụ điểm, những cái điểm, những cái vị trí, những cái quán, nhà hàng, karaoke, vũ trường, quán bar tổ chức sử dụng.
Và chúng tôi tập trung đấu tranh triệt phá tại những cái kho, những cái tụ điểm chứa chấp có cái tàng trữ cái bóng cười, cái bình khí shisha.
Trong đợt này, Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã triển khai ký cam kết không mua bán, tàng trữ trái phép shisha, bóng cười.
Đến từng chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, bar, vũ trường và các quán nhậu.
Cao điểm ra quân trong vòng một tháng, công an thành phố phấn đấu xử lý dứt điểm, không để xảy ra tình trạng vi phạm pháp luật liên quan đến shisha, bóng cười diễn biến phức tạp.
Công an huyện Thường Tín đã tạm giữ khẩn cấp đối với Nguyễn Thị An, 30 tuổi và Nguyễn Thị Lành, 31 tuổi, cùng trú tại huyện Phú Xuyên, Hà Nội để điều tra về tội danh giết người.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng này đã liên tục thay đổi lời khai. Sau khoảng một ngày đấu tranh, An và Lành từng bước khai nhận hành vi đánh đập bạo hành dẫn đến thương tích khiến cháu bé tử vong.
Hai đối tượng còn khai đã bạo hành nạn nhân nhiều lần liên tiếp. Cơ sở mầm non này hoạt động tự phát đã bị xử phạt 2 lần do không đảm bảo điều kiện hoạt động.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam 14 đối tượng là lãnh đạo và nhân viên chi nhánh Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5005V.
Tân Bình và Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5009D huyện Củ Chi. Trong đó có 13 đối tượng bị khởi tố về tội danh nhận hối lộ, một đối tượng bị khởi tố về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng công an quận Tân Bình tiến hành khám xét tại trung tâm đăng kiểm 5005V, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Cầm đầu nhóm đối tượng tổ chức đòi nợ thuê qua app, Võ Thị Bích Tuyền, trú tại tỉnh Hậu Giang, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ bắt giữ để điều tra.
Nhóm này đã thuê nhà tại khu dân cư nông thổ sản phường Phú Thứ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ để đòi nợ thuê cho công ty Bamboo.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ đã mời làm việc một số đối tượng trong đường dây đòi nợ thuê qua app nói trên vì có các hành vi ghép hình ảnh đưa lên mạng xã hội để làm nhục người khác.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và các đơn vị nghiệp vụ đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy ba xe tải khiến một người tử vong vào tối ngày hôm qua.
Vào khoảng 10 giờ tối qua, nhận được tin báo cháy tại khu vực để xe của công ty cổ phần trên đường.
Phan Đăng Lưu, khu phố 7, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều một xe chữa cháy cùng 10 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy đã làm cabin 3 chiếc xe tải bị thiêu rụi hoàn toàn, một người tử vong, chưa rõ danh tính.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ 5 đối tượng đều trú tại tỉnh Nghệ An đã có hành vi ném vỡ kính nhiều xe ô tô khách lưu thông trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Cụ thể, vào 0 giờ 10 phút sáng qua, nhóm 5 đối tượng này đã dùng đá ném vỡ kính xe của một xe khách. Ngoài ra, các đối tượng này còn thừa nhận đã nhặt đá bên đường ném làm hư hỏng 4 xe khách khác chạy tuyến Nghệ An - Hà Nội. Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng.